Mục tiêu đầu tiên là thuyết phục cộng đồng quốc tế tăng 30% nguồn tiền tài trợ cho các hoạt động nhân đạo trên thế giới.
Từ 10 tỷ đô la Mỹ trong năm ngoái lên 14,5 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Mục tiêu thứ hai là tăng gấp đôi số người được tái định cư và tìm kiếm những con đường hợp pháp mới để tiếp nhận người tị nạn.
Cũng như tăng số quốc gia tiếp nhận số lượng đáng kể người tị nạn.
Và cuối cùng là tăng 1 triệu người tị nạn được đi học và 1 triệu người tị nạn có việc làm.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Cộng hòa Donald Trump đang phải đối mặt với nghi vấn về tính minh bạch trong việc sử dụng quỹ Donald Trump.
Khi tờ Washington Post vừa đăng tải thông tin cáo buộc tỷ phú bất động sản này đã dùng tiền quỹ từ thiện để trả các khoản dàn xếp pháp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh của ông.
Tờ Washington Post cho biết số tiền quỹ mà ông Trump sử dụng với mục đích cá nhân.

Trong đó có nhiều khoản liên quan đến các vụ dàn xếp pháp lý.
Cụ thể, hồi năm 2007, quỹ Donald Trump đã dùng khoản tiền từ thiện 100.000 đô la Mỹ dành cho các cựu chiến binh để thanh toán chi phí cho vụ dàn xếp pháp lý.
Trong vụ kiện với chính quyền thành phố Palm Beach, Florida.
Vào thời điểm đó, chính quyền thành phố này đã phạt ông trùm bất động sản 120.000 đô la Mỹ do tự ý nâng gấp đôi chiều cao cột cờ.
Tại câu lạc bộ Mar-a-Lago do ông làm chủ so với quy định.
Bên cạnh đó, quỹ này còn bị cáo buộc thực hiện nhiều giao dịch nhằm phục vụ lợi ích cá nhân và hoạt động kinh doanh của ông Trump.
Ban tranh cử của ông Trump đã ngay lập tức bác bỏ thông tin trên của tờ Washington Post.
Các công tố viên Liên bang Mỹ đã quyết định khởi tố Ahmad Khan Rahami.
Nghi can tiến hành các vụ đánh bom tại thành phố New York và bang New Jersey cuối tuần qua.
Đối tượng này bị cáo buộc với 10 tội danh.
Trong đó có sử dụng trái phép vũ khí gây sát thương hàng loạt và đánh bom địa điểm công cộng.
Nguồn tin từ tòa án cho biết.
Nghi can tiến hành các vụ đánh bom cuối tuần qua tại New York và New Jersey.
Là Ahmad Khan Rahami, 28 tuổi, người Mỹ gốc Afghanistan.
Tên này bị bắt giữ sau một cuộc đấu súng với cảnh sát tại Linden, bang New Jersey hôm 19 tháng 9.
Trong bản cáo trạng dài 13 trang, Ahmad Khan Rahami bị cáo buộc các tội danh bao gồm.
Sử dụng vũ khí sát thương hàng loạt, đánh bom địa điểm công cộng, phá hoại tài sản bằng cách phóng hỏa.
Hoặc bằng thuốc nổ, sử dụng thiết bị có khả năng sát thương cao.
Thực hiện hành vi bạo lực. Trước đó, đối tượng này cũng đã bị nhà chức trách bang New Jersey buộc tội sở hữu vũ khí trái phép.
Và 5 tội danh liên quan đến âm mưu sát hại một nhân viên thực thi pháp luật.
Sau khi xảy ra một cuộc đấu súng với cảnh sát.
Hôm nay, quân đội Mỹ vừa điều hai máy bay ném bom chiến lược siêu thanh tới Hàn Quốc.
Đây là động thái phô diễn sức mạnh trước Triều Tiên liên quan tới vụ thử hạt nhân lần thứ năm.
Hôm 9 tháng 9 vừa qua của Bình Nhưỡng.
Truyền thông Hàn Quốc đưa tin vào khoảng 11 giờ 10 phút theo giờ Việt Nam.
Hai máy bay ném bom chiến lược siêu thanh B-1B Lancer cất cánh từ căn cứ không quân Mỹ ở Guam.
Đã bay ở tầm thấp trên căn cứ không quân Osan tại Pyeongtaek, cách thủ đô Seoul khoảng 70 km về phía nam.
Một trong hai máy bay này đã quay về căn cứ ở Guam sau chuyến bay.
Trong khi chiếc còn lại bất ngờ hạ cánh xuống căn cứ Osan.
Hiện chưa rõ máy bay ném bom của Mỹ sẽ lưu lại Hàn Quốc trong bao lâu.
Trước đó hôm 13 tháng 9.
Quân đội Mỹ cũng đã điều hai máy bay ném bom B-1B.
Tới Hàn Quốc.
Nhưng cả hai đã quay lại Guam sau chuyến bay kéo dài khoảng 10 phút trên căn cứ Osan.
Nga vừa lên tiếng phản đối việc thành lập phái bộ vũ trang của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Tại Ukraine vì cho rằng việc này là không thực tế.
Theo Moscow, xét về tính chất dân sự của OSCE cũng như lịch sử tồn tại.
Thì tổ chức này chưa có bất cứ hoạt động nào liên quan đến vũ trang.
Phát biểu với báo giới.
Đại diện thường trực của Nga tại OSCE Alexander Lukashevich nhấn mạnh.
Khả năng OSCE thành lập phái bộ vũ trang tại đông nam Ukraine trong tương lai là không có triển vọng.
Sau khi xem xét tới tính chất dân sự của OSCE cũng như các phái bộ giám sát đặc biệt của tổ chức này.
Theo đó, OSCE không có bất cứ đơn vị vũ trang nào có nhiệm vụ theo dõi việc thực hiện gói biện pháp hòa bình.
Tại Ukraine được các bên xung đột cùng nhóm Bộ Tứ Normandy và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua.
Trước đó, chính quyền Kiev đã nhiều lần kêu gọi

Ở miền đông Ukraine. Tuy nhiên, OSCE khẳng định việc triển khai phái bộ vũ trang tới khu vực Donbass.
Nhiều bất ổn chỉ diễn ra khi nhận được sự đồng thuận của tất cả 57 nước thành viên của tổ chức này.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.